Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tham dự lễ khởi công tổ hợp du lịch.
Nghỉ dưỡng và giải trí biển Hòn Thơm, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương, tỉnh Kiên Giang và đông đảo bà con huyện đảo Phú Quốc.
Tọa lạc tại Hòn Thơm, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng và giải trí biển Hòn Thơm có quy mô 310 hectare.
Gồm các hạng mục công viên nước, công viên chủ đề, thủy cung, sân khấu biểu diễn cá heo, nhạc nước, nhà hát, khu nghỉ dưỡng sinh thái.
Về quy hoạch tổng thể, Hòn Thơm đang được tư vấn quốc tế nghiên cứu xanh hóa, hướng tới sự phát triển bền vững với hạ tầng xanh, thông minh.
Bằng việc đầu tư hệ thống giao thông thông minh, hệ thống cấp nước, xử lý chất thải, nước thải hiện đại, thân thiện với môi trường.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, xuất phát từ một huyện đảo ít người biết, khách du lịch đến Phú Quốc tăng từ 130.000 lượt năm 2004 lên 5,57 triệu lượt năm 2000.
Phú Quốc không chỉ ấn tượng với khách du lịch bởi biển xanh, cát trắng, thiên nhiên tươi đẹp, khí hậu mát mẻ, mà còn đem lại nhiều trải nghiệm thú vị qua những công trình tầm cỡ.
Phú Quốc từ một địa phương thu không đủ chi, nay đã điều tiết ngân sách về tỉnh.
thu ngân sách tăng một trăm mười ba lần vào năm hai nghìn hai mươi ba
Từ một địa phương không có dự án đầu tư nào, đến nay đã có 321 dự án.
Với tổng vốn đầu tư 412.000 tỷ đồng.
Từ một đảo hoang sơ bị chiến tranh tàn phá, nay đã trở thành phố đảo đầu tiên của cả nước, đô thị loại 2 thuộc tỉnh Kiên Giang.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội, y tế, giáo dục đào tạo có nhiều tiến bộ, đời sống của nhân dân được nâng lên, quốc phòng an ninh được củng cố, chủ quyền biển đảo được giữ vững, trật tự an toàn xã hội ổn định.
Sau khi thành phố Phú Quốc công bố quy hoạch chung, tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng và giải trí biển Hòn Thơm là một trong những dự án lớn đầu tiên được khởi công.
Khi dự án hoàn thành sẽ góp phần thúc đẩy du lịch, dịch vụ Phú Quốc tiếp tục phát triển, phát huy tốt hơn tiềm năng, thế mạnh, thu hút thêm khách du lịch, có thêm sản phẩm nâng cao sức cạnh tranh. Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị.
sau khi thành phố phú quốc công bố kế hoạch chung tổ hợp du lịch nghỉ dưỡng và giải trí biển hoàn thơm là một trong những dự án lớn đầu tiên được khởi công